Trong những ngày gần đây, dịch sốt xuất huyết đang có dấu hiệu bùng phát ở miền Bắc khiến nhiều người lo ngại.
Chính vì thế, thuốc diệt muỗi, chống muỗi được nhiều gia đình lựa chọn vì cho rằng đây là giải pháp.
Chị Vân sống tại Minh Khai, Hà Nội, hàng ngày sau những giờ tan học, thường đón con về và cho con đi công viên chơi.
Bởi lo lắng tình trạng sức khỏe con trẻ, chị Vân thường sử dụng thuốc chống muỗi để xịt cho bé trước khi ra ngoài.
Theo chị Vân, vì thời tiết nồm ẩm nên muỗi phát triển nhiều.
Hà Nội lại đang có dấu hiệu gia tăng sốt xuất huyết.
Bởi vậy, chị Vân sử dụng thuốc chống muỗi cho con như một giải pháp phòng bệnh.
Tức là trong cái thời tiết ẩm ướt như này thì thực ra mình cũng rất là lo lắng cho cái tình trạng sức khỏe của con. Về cái.
Hiện tại đang có cái dịch sốt xuất huyết nên mình cũng dùng một số các loại kem bôi muỗi và thuốc xịt muỗi.
Để dùng cho con khi ở nhà và ra ngoài hoặc là lúc đi học.
Trong cái thời tiết ẩm ướt này thì mình cũng dùng cho con với cái số lượng dày đặc hơn.
Và mình cũng cảm thấy.
Lo ngại vì là khi mà cái thuốc xịt mũi hoặc cái gel xịt mũi, cái gel mà mình bôi dùng để bôi cho con ấy.
Liệu vào da của con thì nó có ảnh hưởng gì hay không?
Nên là mình cũng rất là.
Cũng muốn tìm hiểu xem là một số cái loại nào tốt nhất để dùng cho con mình.
Để tránh ảnh hưởng đến da của trẻ con.
Vì da của trẻ con nó là một cái làn da mà nó rất là nhạy cảm.
Mặc dù con chị Hằng ở xã Đàn, Hà Nội mới 10 tháng tuổi.
Tuy nhiên, vì lo sợ về dịch bệnh.
Chị Hằng đã phải sử dụng nhiều biện pháp như thuốc xịt muỗi.
Tinh dầu cho con.
Theo chị Hằng, đây là cách gia đình phòng chống dịch tại nhà.
Có các cái địa phương hay đến để xịt muỗi quanh nhà ấy.
Nhưng mà thấy nó không cải thiện được nhiều.
Thì tôi có mua cái xịt mũi cho bé.
Con nhỏ nên là dùng nhiều loại.
Rất là nhiều loại xịt muỗi.
Thực ra nó cũng chỉ giảm thiểu một phần thôi.
Ví dụ như cái tinh dầu thì nó chỉ làm cho môi yếu đi thôi.
Chứ nó không.
Chứ còn muỗi nó vẫn bay quanh nhà rất là nhiều.
Còn cái xịt quanh người con thì lại phải xịt liên tục.
Tại vì cái đấy chỉ hết trong vòng 1 giờ.
Nên là mình cứ phải xịt liên tục.
Nó cũng không.
Nói chung là mình phòng còn hơn chống thì mình cứ phòng thôi.
Thuốc xịt và kem chống muỗi chỉ có tác dụng tạm thời.
Không có tác dụng phòng ngừa dịch bệnh do muỗi hay côn trùng gây ra.
Đặc biệt là sốt xuất huyết.
Ngược lại, nếu lạm dụng.
Còn gây hại.

Trong thuốc chống muỗi.
Thành phần chủ yếu là DEET.
Có tác dụng gây ức chế chất acetylcholine.
Khiến cho côn trùng không hoạt động được.
Và khi nó ức chế côn trùng.
Thì bản thân đứa trẻ cũng bị ảnh hưởng khi tác động bởi các hóa chất tổng hợp.
Theo chuyên gia da liễu.
Đối với trẻ dưới 6 tháng tuổi.
Khi sử dụng thuốc chống muỗi sẽ khá nguy hiểm.
Bởi kem bôi trị muỗi đốt có mùi hương và nồng độ rất mạnh.
Gây phản ứng dị ứng cho cơ thể khi chúng xâm nhập vào làn da nhạy cảm của bạn.
Thuốc chống muỗi hiện nay.

chính vì thế nó tác dụng lên cô hấp
và có thể khi dùng với trẻ em mà không theo liều khuyên cáo
Chính vì thế cho nên là các bà mẹ hết sức để ý cái chỉ.
thì nó có thể gây nên dị ứng
Cũng phải rất để ý. Mình không.
nó có thể gây mẩn đỏ ở da
Tìm kiếm cụm từ thuốc chống muỗi cho trẻ em.
Dễ dàng tìm ra hàng trăm loại sản phẩm với nhiều mẫu mã, kiểu dáng khác nhau.
Và được các mẹ tin dùng bởi có tính năng phòng chống được dịch bệnh.
Tuy nhiên, nhiều bậc phụ huynh chủ quan về tác dụng phụ của thuốc chống muỗi.
Có thể gây ra dị ứng, biến chứng đáng tiếc cho trẻ nhỏ.
Mùa xuân thường xuất hiện hiện tượng nồm ẩm.
Cùng với đó, thời tiết mưa hoặc âm u kéo dài.
Khiến côn trùng và ký sinh trùng có điều kiện sinh sôi.
Muỗi thường xuất hiện nhiều ở những nơi ẩm ướt, nước đọng.
Tại nhiều thành phố, do hệ thống thoát nước không tốt.
Hoặc do điều kiện sinh hoạt chật chội, muỗi càng có dịp sinh sôi.
Muỗi chính là nguyên nhân trực tiếp gây ra nhiều loại bệnh.
Trong đó tiêu biểu nhất là sốt xuất huyết.
Đối với trẻ nhỏ, do làn da nhạy cảm nên rất dễ bị muỗi tấn công.
Để chống muỗi, tốt nhất không nên cho trẻ mặc quần áo tối màu.
Thường xuyên giữ vệ sinh cho trẻ sạch sẽ.
Không nên xịt nước hoa hay dùng các sản phẩm chăm sóc da có mùi thơm.
Bởi chính mùi mồ hôi hoặc những mùi thơm này sẽ dụ muỗi đến gần trẻ.
Không nên để thức ăn trong phòng của trẻ hoặc quanh chỗ trẻ vui chơi.
Vì mùi thơm của thức ăn sẽ kéo muỗi đến nhiều hơn.
Thực hiện nghiêm túc việc phun thuốc diệt muỗi theo quy định của địa phương.